Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn đại biểu.
Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào do đồng chí Sổm Phan Phen Khami.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ.
Nhân dân Lào, Chủ tịch Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào làm trưởng đoàn sang thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng được đón tiếp đoàn đại biểu.
Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào đúng vào năm kỷ niệm những sự kiện trọng đại trong quan hệ giữa.
Hai nước, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị.
Và hợp tác Việt Nam Lào. Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai ủy ban hòa bình Việt Nam và.
Ủy ban Hòa bình và Đoàn kết Lào, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Đảng và Nhà nước.
Việt Nam luôn ủng hộ và tạo mọi điều kiện thuận lợi để các tổ chức nhân dân Việt Nam không ngừng.
Tăng cường, củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác với các tổ chức nhân dân Lào, mong muốn mối.
Quan hệ hữu nghị hợp tác giữa nhân dân hai nước nói chung, giữa hai ủy ban nói riêng sẽ thu được.
Kết quả to lớn, góp phần củng cố thêm mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đồng chí Sổm Phan Phen Khami cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian.
Tiếp đoàn, đồng thời mong muốn trong tình hình thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Hai nước Việt Nam Lào nói chung và hai quốc hội nói riêng cần tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động hợp tác.
Có hình thức phối hợp phong phú hơn để duy trì tốt mối quan hệ đoàn kết đặc biệt này.